Xin kính chào quý vị và các bạn.
Và thông tin đầu tiên đến từ Công an tỉnh Lạng Sơn.
Công an huyện Văn Lãng cho biết vừa phát hiện và bắt giữ 3 xe tải vận chuyển trên 3 tấn hàng hóa nhập lậu.
Tại trụ sở công an huyện, qua kiểm tra sơ bộ, lực lượng công an đã phát hiện trên 3 chiếc xe tải loại nhỏ vận chuyển nhiều bao tải dứa.
Bên trong là các loại hàng tiêu dùng có xuất xứ ngoài Việt Nam.
Như áo len, giày dép các loại, đồ chơi và một số mặt hàng có dấu hiệu giả nhãn hiệu hàng hóa.
Khác với số lượng khoảng trên 3 tấn hàng có trị giá ước tính khoảng trên 500 triệu đồng.
Hiện toàn bộ số hàng nhập lậu và phương tiện vận chuyển đã bị công an huyện Văn Lãng lập biên bản tạm giữ.
Tiếp tục xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cho biết, đoàn liên ngành của tỉnh gồm Công an huyện Bố Trạch, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bố Trạch.
Hạt Kiểm lâm huyện Bố Trạch, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng của tỉnh Quảng Bình.
Và hạt kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng vừa trở về từ hiện trường của vụ phá rừng nghiêm trọng.
Tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, di sản thiên nhiên của thế giới.
Sau khi đến hiện trường tiến hành kiểm tra, lực lượng chuyên ngành đã kết luận bước đầu khối lượng gỗ lâm tặc khai thác trái phép.
Đã bị lấy đi theo tính toán tại hiện trường là hơn 100 mét khối.
Chứ không phải như báo cáo ban đầu của vườn Phong Nha Kẻ Bàng là khoảng 70 mét khối.
Nhiều khu vực rừng ngay ở vùng lõi của vườn Phong Nha Kẻ Bàng bị lâm tặc triệt hạ, lấy đi gỗ quý.
Còn cây non nằm ngổn ngang như ở các tiểu khu.
Trong đó có hàng chục cây gỗ mum thuộc nhóm 2A, hàng trăm năm tuổi đã bị chặt hạ mang đi.
Nhiều loại gỗ khác như táu, tràm, trường sân, nang, bài lài, nhộng, bộp cũng đã bị khai thác.
Toàn bộ các cây gỗ đều bị cưa hạ, chặt phá bằng máy cưa xăng.
Để đảm bảo việc tiến hành điều tra công khai, minh bạch, xử lý đúng các tổ chức cá nhân có liên quan đã phá rừng để mất rừng.
Đoàn liên ngành đang báo cáo lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đề nghị giao vụ việc cho công an khởi tố vụ án.
Điều tra xử lý thay cho hạt kiểm lâm, vườn quốc gia, chủ rừng để rừng như đề xuất của chính đơn vị này trước đó.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an huyện Madrak vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển gỗ lậu trên địa bàn.
Kiểm tra chiếc xe tải mang biển kiểm soát 17C 85537, tổ công tác đã phát hiện trên xe đang chở 30 hộp gỗ xẻ thuộc nhóm 2.
Với tổng khối lượng 14,4 mét khối, được ngụy trang bằng nhiều thùng giấy các tông đựng hàng hóa khác, bao bọc che chắn xung quanh.
Tài xế khai nhận tên là Nguyễn Văn Thành và phụ xe là Đỗ Như Khoa ở huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Bước đầu tổ công tác xác định có dấu hiệu vận chuyển lâm sản trái phép vì số gỗ trên xe không phù hợp với hồ sơ mà lái xe đã cung cấp.
Kiểm tra trên cabin xe này, tổ công tác còn thu giữ thêm 4 bộ biển số xe các tỉnh khác nhau.
Vào lúc 3 giờ rạng sáng ngày hôm nay, trong khi tuần tra kiểm soát tuyến đường nội thủy.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang hai tàu đang khai thác cát trái phép trên sông Hàm Luông.
Đó là tàu sắt mang số hiệu BTR 0159 có tải trọng khoảng 150 tấn.
Và một tàu cây không mang số hiệu có tải trọng 20 tấn do ông Huỳnh Văn Sơn, sinh năm 1971, trú tại xã Hưng Lễ, huyện Rồng Trôm.
Và Nguyễn Quốc Anh sinh năm 1990, trú tại xã Tân Thành Bình, huyện Mỏ Cây Bắc điều khiển.
Thời điểm kiểm tra, các chủ phương tiện đã không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản tại địa điểm khai thác theo quy định.
Khối lượng cát đã bơm lên hai tàu là hơn 60 mét khối.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và buộc phải bơm cát trả lại dòng sông.
Được biết, từ đầu năm 2019 đến nay, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bến Tre.
Đã bắt quả tang 31 vụ khai thác cát trái phép trên các tuyến sông với 70 đối tượng tham gia.
Xử phạt vi phạm hành chính với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Trong khi đó, do khai thác hải sản trái phép trong khu vực bảo tồn của biển.
Tỉnh Quảng Ngãi, hai tàu cá của ngư dân thành phố Quảng Ngãi đã bị Ban Quản lý Khu Bảo tồn biển Lý Sơn, huyện Lý Sơn.
Phối hợp với Bộ đội Biên phòng Lý Sơn đề xuất xử phạt 25 triệu đồng.
Cụ thể, một tàu cá do ngư dân Nguyễn Thơm ở xã Tịnh Khê làm thuyền trưởng, trên tàu có 4 lao động.
Và một tàu cá do ngư dân Trần Mười ở xã Nghĩa An làm thuyền trưởng, trên tàu có 3 lao động.
Hai tàu cá này hành nghề giã cào.
Tổ công tác đã đề xuất xử phạt mỗi tàu cá 12 triệu 500 nghìn đồng.
Bị tịch thu toàn bộ ngư cụ.
Khu bảo tồn biển Lý Sơn với diện tích mặt nước biển 7.113 hectare.
Trong đó vùng biển bảo vệ nghiêm ngặt là 620 hectare.
Vùng phục hồi sinh thái là 2.024 ha.
Và vùng phát triển là 4.469 hectare.
Tuy nhiên, những năm gần đây, tình trạng đánh bắt thủy sản tận diệt.
Đã suy giảm nguồn lợi thủy sản trong khu vực bảo tồn.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu các đơn vị trong ngành.
Tổ chức kiểm soát hoạt động vận chuyển hàng hóa.
Tại các đầu mối giao thông.
Ngăn ngừa sản phẩm lợn không rõ nguồn gốc.
Nhằm phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị các đơn vị liên quan.
Nghiêm cấm mọi hình thức vận chuyển lợn.
Sản phẩm của lợn nhập lậu, nghi nhập lậu không rõ nguồn gốc.
Kể cả hình thức cho tặng của các cá nhân tổ chức.
Và cư dân khu vực biên giới.
Bên cạnh đó, các đơn vị phải phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan thuộc ngành y tế, công an, thú y.
Để ngăn ngừa vận chuyển sản phẩm này.
Trên các phương tiện vận tải.
Tại các đầu mối giao thông, các tuyến đường bộ.
Đường sắt, đường thủy, đường biển và hàng không.
Đặc biệt phải kiểm soát ngăn ngừa.
Khách du lịch từ các nước đã và đang có dịch.
Mang thịt lợn, kể cả các sản phẩm thịt lợn.
Đã qua chế biến chín đến Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết đơn vị này.
Đơn vị nào để xảy ra hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép.
Hoặc tiêu thụ lợn, các sản phẩm từ lợn nhiễm bệnh.
Dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Lĩnh vực quản lý sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Như vậy là trước nguy cơ dịch tả lợn châu Phi.
Có khả năng lan rộng.
Đặc biệt là gần đây tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xuất hiện hai ổ dịch tại địa bàn.
Xã Phong Sơn và Phong Điền.
Giáp danh với tỉnh Quảng Trị.
Do vậy mà công tác triển khai phòng chống dịch.
Tại địa phương này đã trở nên quyết liệt hơn.
Để ngăn chặn triệt để dịch tả lợn châu Phi.
Có thể xâm nhập vào địa bàn.
Là địa phương giáp danh với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Đã triển khai 4 chốt kiểm dịch.
Ở các xã lân cận với Huế.
Để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi. Xã là triển khai tăng cường công tác tuyên truyền, đặc biệt là chú trọng vào nội dung 5 không. Bên.
Cạnh đó chỉ đạo cho cán bộ thú y và các lực lượng liên quan là tiêu độc khử trùng ở khu vực chợ, rồi các điểm chăn nuôi, rồi là các trang trại, đồng thời là cho rải vôi bột tất cả các tuyến đường liên xã. Tại huyện Vĩnh Linh, nằm ở phía bắc tỉnh Quảng Trị.
Hiện tại có hai chốt kiểm dịch của tỉnh hoạt động.
Nhưng ở các xã giáp danh với tỉnh Quảng Bình.
Huyện Vĩnh Linh cũng đã triển khai nhiều giải pháp.
Để phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Huyện cũng đã tuyên truyền vận động.
Chỉ đạo cho các cơ quan chức năng như.
Trạm thú y và nhân viên thú y tổ chức kiểm tra thường xuyên.
Cũng như là công tác là phun để phòng chống dịch.
đến thời điểm này tỉnh quảng trị đã thành lập bảy chốt kiểm dịch của tỉnh quảng bình
Ở các tuyến quốc lộ 1 đường Hồ Chí Minh.
và một số xã giáp danh với vùng có dịch ở Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày qua, các chốt này đã kiểm tra và tiêu độc khử trùng gần 400 lượt xe.
Trên 30.000 con lợn.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai cho cán bộ thú y về tận cơ sở.
Để mà phổ biến tuyên truyền hướng dẫn cho người dân.
Và có cái cơ chế hỗ trợ cho cán bộ thú y và các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Ở các cái chốt cũng như về tận các cái cơ sở.
Chúng tôi cũng làm tốt cái công tác tuyên truyền.
Cho người tiêu dùng.
Người dân tiếp tục chăn nuôi bình thường.
Phổ biến cho họ cái kiến thức để người tiêu dùng an tâm sử dụng cái sản phẩm.
Trên cái địa bàn tránh cái tình trạng người ta không sử dụng thịt lợn.
Cũng ảnh hưởng đến cái vấn đề phát triển chăn nuôi.
Và thiệt hại về kinh tế cho các hộ gia đình chăn nuôi.
Mặc dù hiện nay dịch tả lợn châu Phi chưa xuất hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Nhưng với phương châm phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Tỉnh Quảng Trị đã chủ động triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào địa bàn.
Sáng nay, Ngân hàng Nhà nước đã công bố tỷ giá trung tâm của đồng Việt Nam.
Với đô la Mỹ ở mức 22.964 Việt Nam đồng trên đô la Mỹ.
Tăng 7 đồng so với cuối tuần qua.
Trong phiên giao dịch vào sáng nay, giá vàng trong nước cũng tăng nhẹ.
Từ 10.000 đến 60.000 đồng một lượng.
Giá vàng thế giới chỉ tăng 1,2 đô la Mỹ.
Với biên độ cộng trừ 3% đang được áp dụng.
Tỷ giá trần mà các ngân hàng áp dụng hôm nay là 23.652 đô la Mỹ một.
Việt Nam đồng 1 đô la Mỹ.
Và tỷ giá sàn là 22.276 Việt Nam đồng một đô la Mỹ.
Tỷ giá tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước.
Hiện mua vào ở mức 23.200 đồng không đổi.
và bán ra ở mức 23.603 đồng.
Tăng 7 đồng mỗi đô la Mỹ so với cuối tuần trước.
Tại các ngân hàng thương mại, tỷ giá các đồng ngoại tệ sáng nay khá ổn định.
Cụ thể, Vietcombank niêm yết tỷ giá đô la Mỹ.
Ở mức 23.150 đến 23.250 Việt Nam đồng một đô la Mỹ mua vào bán ra, không đổi so với cuối tuần qua.
Tại BIDV, giá đô la Mỹ cũng giữ nguyên ở mức 23.155 đến 23.255 Việt Nam đồng một đô la Mỹ mua vào bán ra.
Đối với giá vàng, đầu phiên giao dịch sáng nay, tập đoàn Doji niêm yết giá vàng.
Ở mức 36,70 đến 36,80 triệu đồng một lượng.
mua vào bán ra không đổi so với cuối tuần qua
Với phiên cuối tuần trước, giá vàng tăng thêm 60.000 đồng một lượng ở cả hai chiều mua bán.
Chênh lệch giá mua đang thấp hơn giá bán 100.000 đồng một lượng.
Cùng thời điểm, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC.
Ở mức 36,60 đến 36,74 triệu đồng một lượng.
Giá vàng tăng 10.000 đồng một lượng ở cả hai chiều mua vào bán ra so với phiên giao dịch cuối tuần qua.
Chênh lệch giá mua đang thấp hơn giá bán 140.000 đồng một lượng.
Trên thị trường thế giới, giá vàng giao ngay đang ở mức.
14,6 đô la Mỹ một ounce, tăng 1,2 đô la Mỹ so với phiên giao dịch trước.
Theo thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong nửa đầu tháng 3 năm 2000.
Có 5.790 xe ô tô nguyên chiếc được nhập khẩu vào Việt Nam.
Với giá trị lên tới 117,4 triệu đô la Mỹ.
Nếu tính tổng từ đầu năm 2019 đến nay, Việt Nam đã nhập khẩu hơn 31.500 chiếc xe.
với giá trị hơn 691 triệu đô la Mỹ.
Trong đó, lượng xe 9 chỗ ngồi trở xuống vẫn chiếm 67.
Tương ứng với 3.880 xe, đạt giá trị 69,6 triệu đô la Mỹ.
Tính trung bình, giá trị khai báo hải quan khá cao lên tới 17.940 đô la Mỹ một xe.
Trong khi đó, lượng xe trên 9 chỗ ngồi không có xe nào được nhập khẩu về Việt Nam.
Và tính tổng từ đầu năm 2019, thị trường Việt Nam chỉ nhập khẩu 127 chiếc.
Trị giá 3,69 triệu.
Ở phân khúc xe tải bao gồm cả xe bán tải, trong nửa đầu tháng 3 năm 2000.
Có 1.728 chiếc xe tải nhập khẩu vào Việt Nam.
Chiếm gần 30% tổng lượng xe nhập khẩu về Việt Nam nửa tháng 3 năm 2023.
Trị giá là 39,8 triệu usd.
Cùng với đó, nửa đầu tháng 3 năm 2019, các doanh nghiệp lắp ráp ô tô tại Việt Nam.
Đã chi hơn 169,6 triệu đô la Mỹ để nhập khẩu linh kiện và phụ tùng ô tô phục vụ sản xuất trong nước.
Thưa quý vị, gốm cổ của người Mơ Nông ở xã Giang Tao, huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk.
Là một trong những sản phẩm từng được dùng phổ biến trong nhiều tộc người trên địa bàn.
Hiện nay vì nhiều lý do khác nhau mà gốm cổ đã không còn được ưa chuộng như ngày xưa.
Mặc dù vậy thì một số nghệ nhân ở đây vẫn tâm huyết với nghề để giữ lấy nét văn hóa truyền thống của dân tộc Mơ Nông.
Và những hình ảnh về nghề làm gốm cổ cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Nằm tại buôn Dương Bắc, xã Giang Tao, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk, gia đình bà Hờ Huyên Púc là một trong những gia đình hiếm hoi còn duy trì nghề làm gốm cổ.
Được người đồng bào Mơ Nông truyền lại qua rất nhiều thế hệ.
Bà Hờ Huyên Púc chia sẻ, bà đã theo nghề gốm ngót nghét cũng được gần 30 năm.
Trong suốt 30 năm qua, bà vẫn miệt mài với nghề truyền thống, dù nghề này đang có dấu hiệu dần trở nên mai một.
Làm gốm từ năm 15 tuổi đến bây giờ thì 40.
3 tuổi. Cái nghề làm gốm này từ ông bà tổ tiên hồi xưa thì nhiều năm rồi, bây giờ thì còn ba người thôi làm bây giờ.
Gốm của người Mơ Nông rất đặc biệt. Bên cạnh những họa tiết trang trí mang đậm tính dân tộc, những sản phẩm gốm của người Mơ Nông đa phần thường có màu đen.
Bà Hờ Huyên Púc chia sẻ, để có được những sản phẩm độc đáo thì quy trình sản xuất cũng phải khác lạ.
Công đoạn đầu tiên là tạo hình.
Thay vì sử dụng bàn xoay như đa số các xưởng gốm khác, người Mơ Nông lại đặt đất sét lên một khúc gỗ lớn, di chuyển vòng tròn xung quanh để tạo hình cho sản phẩm.
Tiếp theo, sản phẩm sẽ được mang đi phơi khoảng 2 đến 3 ngày cho đến khi khô hẳn, rồi được đem nung lộ thiên.
Sẽ mất khoảng 30 phút để kết thúc quá trình nung. Rồi sau đó, sản phẩm sẽ được lấy ra, đem ủ trong vỏ trấu vài phút để có màu đen vô cùng độc đáo.
Những sản phẩm của gia đình bà Hơ Huyên Púc cho ra lò cũng rất đa dạng, không chỉ là những dụng cụ bếp núc mà đôi khi còn theo yêu cầu của khách hàng.
Cái nồi nấu cơm rồi nấu cháo rồi cái tẩu ăn cơm á, cái đó là hồi xưa là nhiều nhất, còn bây giờ thì nhiều khách thì làm cái mới.
Những chiếc nồi, cái niêu, con voi, con trâu với đủ loại kích thước lớn nhỏ.
Sự đa dạng về mẫu mã cũng như chất lượng cao của sản phẩm gốm đang giúp gia đình bà Hờ Huyên Púc nhận được rất nhiều sự quan tâm của du khách khi tới xã Yang Tao.
Và điều này cũng giúp gia đình bà có thêm một nguồn thu nhập tương đối ổn định.
Chị làm một con voi với lại con trâu thì bán được, ngày nào cũng bán được ạ.
Một con voi thì tùy theo nhỏ to, thì nhỏ 50.

Còn nhỏ thì 80, còn nhỏ xíu thì.

Vì vậy, gia đình bà nhất quyết muốn gìn giữ nét đặc trưng đó.
Trên tinh thần của gia đình bà Hờ Huyên Púc, chính quyền xã.
Giang Tao cũng đang hết sức nỗ lực, một mặt đẩy mạnh truyền thông cho sản phẩm gốm người Mơ Nông có đầu ra tiêu thụ.
Mặt khác, cũng ra sức khơi dậy niềm đam mê nghề truyền thống cho giới trẻ.
Đây là một việc hết sức cần thiết, không chỉ bảo vệ những sản phẩm gốm chất lượng cao.
Mà còn bảo vệ giá trị truyền thống của người đồng bào Mơ Nông trong giai đoạn nghề làm gốm cổ đang bị mai một.